Các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết để chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp, đảm bảo an toàn về người và tài sản, duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra. Các bộ ngành địa phương sẵn sàng lực lượng, phương tiện để kịp thời cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Đồng thời tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về văn phòng thường trực.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Trong khi đó, đến rạng sáng ngày hôm nay 16 tháng 10, lực lượng chức năng huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Vẫn đang tìm kiếm ba công nhân mất tích trong vụ sập mỏ titan Nam Suối Nhum.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 10, lực lượng chức năng cũng đã tìm thấy một thi thể.
Cụ thể là vào chiều tối ngày 15 tháng 10, có 4 công nhân đang làm việc tại khu vực bãi thải.
Sau khai thác quặng titan thuộc xã Thuận Quý thì bất ngờ xảy ra sập mỏ, cả bốn người mất tích.
Vị trí 4 công nhân mất tích đang trong quá trình bàn giao mặt bằng để thi công đường ven biển DT 719B.
Hiện địa phương đang triển khai nhiều máy xúc để đào bới khu vực các công nhân bị mất tích.
Một thông tin đáng chú ý khác, 5 đối tượng cùng với tăng vật là 30.000 viên ma túy tổng hợp.
Vừa bị đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị phát hiện bắt giữ.
Ngày 14 tháng 10, tại khu vực đường Tránh, phường Đông Lương, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Đỗ Trung Hiếu, trú tại tỉnh Quảng Trị.
Đang vận chuyển 18 viên ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, thu giữ và bắt giữ hai đối tượng có liên quan là Phạm Văn Thắng và Nguyễn Hải Định.
Cùng chú tại huyện Hướng Hóa.
Sáng ngày 15 tháng 10, tiếp tục bắt giữ đối tượng Đoàn Quang Long và Nguyễn Bảo Ân.
Long khai nhận trước đó vào ngày 4 tháng 10, khi đang vận chuyển 12 viên ma túy.
Tới địa phận xã Hướng Hiệp, huyện Đắk Rông thì thấy lực lượng chức năng nên đã vứt hàng và bỏ chạy.
Số ma túy này hiện đã bị lực lượng chức năng thu giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn vừa ra quyết định khởi tố vụ án bắt tạm giam 6 đối tượng.
Đã thực hiện hành vi giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Nạn nhân sinh năm 2007, trú tại xã Đôn Phong, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Cạn.
Tại cơ quan công an, nạn nhân trình bày từ cuối năm 2021 có quen biết và quan hệ tình dục với một số người.
Vào cuối tháng 9 năm 2022, gia đình đưa đi khám thì mới phát hiện mình đang mang thai.
Lực lượng chức năng đã xác minh làm rõ khởi tố 6 đối tượng là Đặng Văn Lai, Triệu Văn Trung.
Cùng chú tại huyện Bạch Thông, Dương Đình Hưởng, chú tại thành phố Bắc Cạn, Triệu Tòn Liều.
Chú Lý Văn Sao cùng chú tại huyện Chợ Đồn, Lý Kiềm Vân, chú tại tỉnh Cao Bằng.
Dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội giết người. Đối tượng Dương Văn Tiệp, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Minh Tiến, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đuôi lông mày trái. Đối tượng Triệu Văn Quân, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Minh Tiến, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn, có nốt ruồi cách 2 cm trên sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Hoàng Văn Phượng, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại xã Canh Nậu, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước mép trái.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai mười sáu
9234 5860 hoặc 69 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.